Thưa quý vị, Thượng Hải đang nỗ lực để khắc phục những nút thắt trong kho vận logistics.
Và giúp các nền tảng thương mại điện tử tăng cường năng lực sản xuất và vận chuyển giữa bối cảnh bùng phát COVID-19.
Phát biểu với báo giới, Phó Giám đốc Ủy ban Thương mại thành phố Thượng Hải Lưu Minh cho hay.
Dịch bệnh bùng phát trở lại ở Thượng Hải đã gây ra áp lực lớn đối với hoạt động mua sắm trực tuyến.
Do nhiều cửa hàng đang chịu quản thúc và một số nhà kho tạm thời đóng cửa.
Theo bà Liu Min, Thượng Hải đang cố gắng để phục hồi năng lực vận tải.
Đến nay, tổng cộng 42 kho hàng không bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh của các nền tảng thương mại điện tử ở Thượng Hải.
Đã hoạt động trở lại với hơn 18.000 tài xế giao khoảng 1,8 triệu đơn hàng mỗi ngày.
Ngoài ra, các siêu thị và cửa hàng phi trực tuyến của các hãng cung ứng lớn đang dần trở lại hoạt động kinh doanh.
Bà Lưu cho biết thêm rằng một số siêu thị ở Thượng Hải đã tung ra nhiều gói cung cấp liên quan đến nhu yếu phẩm.
Như gạo, mì, rau, trái cây và đồ vệ sinh cá nhân nhằm nâng cao hơn nữa hiệu quả phân phối.
Những nhu yếu phẩm trên sẽ được chuyển đến cộng đồng địa phương thông qua các công ty hậu cần bên thứ ba.
Sau khi người dân cho biết nhu cầu cho các cộng đồng lân cận hoặc đặt hàng trên ứng dụng của các siêu thị.
Thành phố Thượng Hải tăng cường công tác xét nghiệm sức khỏe cho những người làm công tác chống dịch.
Kể cả người giao hàng, cung cấp các dịch vụ xét nghiệm thuận tiện.
Hội đồng Y tế thành phố Thượng Hải ngày 16 tháng 4 báo cáo siêu đô thị với 25 triệu dân này.
Có 3.590 ca nhiễm COVID-19, 19.923 ca lây nhiễm COVID-19 không triệu chứng.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy rằng đại dịch COVID-19 vẫn còn diễn biến khá phức tạp.
Khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Chủng Omicron đang là chủng ghi nhận có nhiều ca mắc nhất hiện nay.
Có đặc điểm dễ lây lan và có tốc độ.
Lây lan nhanh chóng, vì vậy chúng ta không được chủ quan.
Hãy luôn tuân thủ những biện pháp bảo vệ sức khỏe bản thân ở nơi công cộng.
Như giữ khoảng cách, xịt khuẩn và đeo khẩu trang.
Thông tin này cũng kết thúc bản tin COVID của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.